Tại thành phố Vũng Tàu, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã tổ chức hội nghị lần thứ 9.
Dự hội nghị có các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, đồng chí Trần Quốc Vượng, Thường trực Ban Bí thư, đồng chí Trương Thị Mai, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng Ban Dân vận Trung ương, đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam chủ trì hội nghị.
Phát biểu khai mạc hội nghị, đồng chí Trần Thanh Mẫn đề nghị các đồng chí tham dự hội nghị cần phát huy tinh thần làm việc dân chủ, trí tuệ, trách nhiệm, tập trung thảo luận, cho ý kiến vào các văn bản trình hội nghị.
Đặc biệt với việc chia thành 4 tổ thảo luận, mỗi đại biểu sẽ có nhiều sáng kiến phát huy vai trò, quyền, trách nhiệm của Mặt trận Tổ quốc Việt Nam trong giai đoạn tới.
Tại hội nghị, thay mặt Bộ Chính trị, Ban Bí thư, đồng chí Trần Quốc Vượng, Thường trực Ban Bí thư đánh giá cao những thành tích mà Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam các cấp đã đạt được trong những năm qua.
Đồng chí Trần Quốc Vượng lưu ý, trong thời gian tới, nhất là trong năm 2019, một trong những nhiệm vụ hàng đầu của Mặt trận Tổ quốc Việt Nam vẫn là tiếp tục xây dựng và tăng cường khối đại đoàn kết toàn dân, bởi đây chính là cội nguồn sức mạnh của dân tộc Việt Nam ta.
Cần động viên phát huy tốt hơn nữa vai trò to lớn của giai cấp công nhân, nông dân.
đội ngũ trí thức và giới doanh nhân, tăng cường khối liên minh công nhân, nông dân, trí thức làm nền tảng cho khối đại đoàn kết toàn dân tộc, đồng thời nêu cao vai trò của các cá nhân tiêu biểu, người có uy tín trong các giới đồng bào, các dân tộc, tôn giáo, người Việt Nam định cư ở nước ngoài.
Quan tâm đến tâm tư, nguyện vọng và lợi ích thiết thực của nhân dân, là cầu nối giữa Đảng, chính quyền với nhân dân, đại diện ý chí, nguyện vọng của nhân dân.